Để kịp thời động viên chia sẻ những khó khăn mất mát mà ngành giáo dục đào tạo tỉnh Quảng Bình phải gánh chịu.
Sau trận lũ lịch sử vừa qua, ngày 23 tháng 10, Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo Phùng Xuân Nhạ.
Cùng đoàn công tác đã có chuyến thăm, tặng quà tại tỉnh Quảng Bình.
Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ cùng đoàn công tác đã đến thắp hương và thăm hỏi.
Chia sẻ mất mát với gia đình một học sinh bị thiệt mạng trong mưa lũ tại huyện Quảng Ninh.
Thăm và tặng quà trường tiểu học Đại Phong, xã Phong Thủy, huyện Lệ Thủy là ngôi trường bị thiệt hại nặng sau lũ lụt. Hiện tại là phải có những cái thiệt hại thì như kê bàn ghế lên đầu 1 mét nhưng mà là lụt 1,7 m. Thì bàn.
bộ trưởng phùng xuân nhạ cùng đoàn công tác đã đến thắp hương và tặng quà tại tỉnh quảng bình
Đây là những cái việc làm rất thiết thực của các cơ sở giáo dục trong toàn ngành.
Và chúng tôi cũng làm việc với lãnh đạo địa phương là dù khó khăn đến mấy.
Không để cho các cháu phải bỏ học và cũng không phải để cho các thầy cô rơi vào cái hoàn cảnh quá khó khăn.
Để kịp thời động viên thầy và trò vùng lũ vượt qua khó khăn.
Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ đã trao 500 triệu đồng hỗ trợ ngành giáo dục đào tạo Quảng Bình.
Và 30 triệu đồng cùng sách vở, dụng cụ học tập cho trường tiểu học Đại Phong.